Công báo Hoàng gia Thái Lan ngày 1 tháng 9 cho biết, nhà vua nước này Maha Vajiralongkorn đã quyết định ân xá cho cựu thủ tướng Thaksin Shinawatra.
Theo đó, giảm án tù ông đang phải chấp hành hiện nay từ 8 năm xuống còn một năm.
Theo công báo Hoàng gia Thái Lan, ông Thaksin cũng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình và bày tỏ sự ăn năn hối cải.
Công báo Hoàng gia Thái Lan cũng cho biết sức khỏe của cựu Thủ tướng Thaksin đang không được tốt, cần được chuyên gia y tế chữa trị.
Sau 15 năm sống lưu vong, ông Thaksin đã trở về nước này vào ngày 22 tháng 8 và bị tuyên phạt 8 năm tù cho ba vụ án đã được xét xử trong thời gian ông vắng mặt.
Tuy nhiên, ngay trong đêm đầu tiên trong trại giam, ông Thaksin đã được chuyển tới bệnh viện đa khoa cảnh sát vì lý do.